Tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều nay ngày 8 tháng 5.
Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội cho biết hiện đang gấp rút hoàn thành nhiều công trình điện trọng điểm.
Nhằm bảo đảm điện trong mùa hè năm 2018.
Theo đó, để bảo đảm vận hành cung ứng điện liên tục, ổn định trong mùa hè năm 2018.
Tổng công ty Điện lực Hà Nội tập trung nhiều giải pháp.
Trong đó giải pháp về đầu tư, xây dựng sửa chữa lớn được EVN đặc biệt quan tâm.
Trong năm 2018, tổng công ty đã giao 280 hạng mục công trình sửa chữa lớn với giá trị hơn 420 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, EVN Hà Nội kiến nghị thành phố Hà Nội tiếp tục tạo điều kiện hỗ trợ các đơn vị điện lực.
Trong triển khai những công trình theo quy hoạch điện lực quốc gia và thành phố.
Nhất là trong công tác giải phóng mặt bằng và thỏa thuận hướng tuyến.
Đồng thời, EVN Hà Nội cũng rất cần sự tham gia, phối hợp của người dân trong việc sử dụng điện tiết kiệm.
Như tắt các thiết bị điện máy không cần thiết vào thời gian cao điểm nắng nóng.
Sử dụng điều hòa nhiệt độ cần lưu ý, chỉ nên đặt ở mức 26 độ C trở lên để tiết kiệm điện cho khách hàng.
Và giảm thiểu nguy cơ quá tải của lưới điện.